Năm 2017, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh tiếp tục chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông giảm trên cả ba tiêu chí về số vụ, số người thiệt mạng và số người bị thương.
Trong năm 2017, toàn tỉnh Bắc Ninh xảy ra 115 vụ tai nạn giao thông, làm chết 87 người, bị thương 44 người.
So với năm 2016 giảm 6 vụ, 3 người chết và 5 người bị thương.
Đây là năm thứ hai Bắc Ninh tiếp tục kéo giảm trên 5% cả ba tiêu chí về tai nạn giao thông.
Hướng đến mục tiêu tai nạn giao thông giảm từ 5 đến 10% trên cả ba tiêu chí.
Năm 2018 với chủ đề An toàn giao thông cho trẻ em nhằm nâng cao ý thức và tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Xây dựng văn hóa giao thông an toàn trong mọi tầng lớp nhân dân, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Bắc Ninh tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, rà soát lại hệ thống biển báo.
Nhất là các điểm đen gây tai nạn, nút giao thông gây ùn tắc để có biện pháp khắc phục.